Những năm qua thì tuyến đường DT 759B đoạn qua xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đang xuống cấp nghiêm trọng.
Mặt đường xuất hiện nhiều ổ gà, ổ voi, gây khó khăn cho các phương tiện qua lại.
Và cũng trên đoạn đường này thì thường xuyên xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Chính quyền địa phương và người dân đã rất nhiều lần phản ánh, thế nhưng vẫn không được khắc phục và sửa chữa.
Tuyến đường DT 759B đoạn qua xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước có chiều dài khoảng 4 km.
Nhưng tình trạng mặt đường xuống cấp nghiêm trọng, bong chóc, gập gành.
Những ổ voi, ổ gà, ao nước ẩn chứa nhiều nguy hiểm.
Có những ao nước dài hơn 20 mét, rộng đến 2 mét, chiếm gần nửa mặt đường.
Có đoạn chỉ còn khoảng 0,5 mét mặt nhựa cho xe lưu thông qua lại.
Luồng xe đi thuận đường thì cũng cố gắng để khỏi trượt xuống rãnh.
Còn luồng xe đi ngược chiều từ hướng cửa khẩu về thì luôn luôn phải lấn tuyến.
Do tránh xe, sa vào hố nước gập ghềnh khiến không ít vụ tai nạn đã xảy ra. Tôi cũng đã đổ đá dăm ở đây rồi, đá đổ để phẳng, nhưng mà qua quá trình ấy là cái đá thì nó không giữ được lâu, thì nó chỉ xe chạy đi được 4-5 ngày là nó lại bung hết lên. Cái
Tai nạn ở đây cứ mưa xuống, đang nắng bình thường này mà mưa xuống thì nó trắng đường thế này, tai nạn là xảy ra bình thường. Trong những năm gần đây, kinh tế phát triển, lưu lượng hàng hóa lưu thông qua cửa khẩu quốc gia Hoàng Diệu có sự gia tăng.
Các loại xe tải hạng nặng chở hàng qua lại thường xuyên đã khiến cho đoạn đường sụt lún.
Và xuống cấp, để lại những rãnh sâu hai bên đường.
Thêm vào đó, dân cứ phát triển, nhu cầu xây dựng ngày càng cao nên đã san lấp mặt bằng.
và lấn luôn hệ thống cống và mương thoát nước.
Mỗi khi mưa lớn, dòng nước tràn qua đường gây ngập úng và xói mòn.
Để lại mặt đường nhiều ổ gà, ổ voi và những ao nước lớn trên mặt đường.
Mùa mưa ấy thì nước nó sẽ ngập từ trên kia, không thấy đường đi đâu cả.
Từ ắc ở trên cái xe trên đó đi xuống đến cái cống này là nó ngập hoàn toàn hết.
Đó, nó ngập hoàn toàn.
Thì trời nắng thì cái đường này nó bụi mù đi, trời nắng đó thì là bụi.
Mà trời mưa ấy, thì nó lại gì? Nó ngập hết.
Theo thiết kế đoạn đường DT 759B, mặt láng nhựa rộng 6 m, nền 9 m.
Phục vụ vận tải liên huyện và nhu cầu dân sinh của huyện Bù Đốp.
Tuyến đường có tải trọng 10 đến 25 tấn.
Nhưng thực tế, lượng xe lưu thông trên tuyến đường này nhiều xe có tải trọng từ 20 tấn trở lên.
Khiến cho đường xuống cấp càng nhanh trong những năm gần đây.
Trước thực trạng này, người dân địa phương cũng đã có ý kiến.
Kiến nghị với các cấp chính quyền để được quan tâm đầu tư sửa chữa. Thì trong cái tình hình thực tế của địa phương á, thì trong những thời gian vừa qua là con đường DT759B hiện nay là xuống cấp rất trầm trọng. Và cụ thể vào những đợt mưa lũ những năm trước đây thì các anh đã biết, mỗi lần mưa lũ xảy ra lũ cục bộ, đường này là coi như là bị nước tràn qua.
Và đặc biệt là hai hệ thống mương máng dọc theo trục đường hiện nay đã hư hỏng nặng.
Không đảm bảo tiêu thoát nước, dẫn đến là nước tràn qua đường là làm hư đường.
Thì trên cơ sở đó thì nhân dân địa phương, đặc biệt là cử tri địa phương.
Đã có nhiều ý kiến kiến nghị đến các cấp chính quyền, hội đồng nhân dân các cấp.
Nhưng đến giờ phút này thì vẫn chưa có những cái động thái cụ thể để khắc phục tình trạng trên.
Và bên cạnh đó, địa phương đã làm nhiều cái tờ trình.
Trình lên cơ quan cấp trên để xem xét giải quyết.
Mặc dù tuyến đường nằm trong dự án mở rộng nâng cấp tuyến đường Lộc Tấn Hoàng Diệu.
Nhưng không biết đến khi nào mới được triển khai khởi công.
Trước mắt, người dân sống hai bên tuyến đường có mong muốn các ngành chức năng.
Có phương án nâng cấp sửa chữa tạm thời, tạo điều kiện đi lại cho bà con.
Đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông và phục vụ giao thương hàng hóa tuyến biên giới.